Cùng với phương thức truyền thống, truyền hình internet đang ngày càng thu hút khán giả xem truyền hình.
Với những tính năng hỗ trợ người xem như tích hợp tất cả trong một.
Xem truyền hình theo sở thích, theo nhu cầu cùng các tính năng giải trí khác.
Đây được coi là xu hướng sẽ phát triển mạnh mẽ trong những năm tới tại Việt Nam.
Với thiết bị Smartbox nhỏ gọn, chiếc TV đời cũ của gia đình anh Phan Toàn Thắng.
Từ 3 năm nay đã trở thành một chiếc TV thông minh.
Đáp ứng được đầy đủ nhu cầu xem các kênh truyền hình và nhiều tiện ích khác.
Với việc bùng nổ thuê bao internet và giá truyền hình trả tiền đã ở mức bão hòa như hiện nay.
Khán giả xem truyền hình có thể thoải mái lựa chọn cho mình những dịch vụ truyền hình OTT ưng ý.
Đón bắt được xu thế này từ rất sớm, VNPT Technology đã tập trung đội ngũ kỹ sư nhiều kinh nghiệm.
Bắt tay nghiên cứu xu hướng truyền hình này và đã bước đầu gặt hái được thành công.
Cuối năm 2016, đơn vị chủ lực trong lĩnh vực công nghệ của tập đoàn VNPT này.
Đã chính thức cho ra mắt thiết bị Smartbox 2 và dịch vụ truyền hình Internet theo yêu cầu TVOD.
Đây là sản phẩm và dịch vụ có hàm lượng chất xám cao của người Việt.
Do chính các kỹ sư VNPT Technology nghiên cứu và phát triển.
Về tính dễ dàng sử dụng thì sản phẩm của VNPT Technology được một đội ngũ kỹ sư nghiên cứu rất cẩn thận.
Về làm sao cho thuận tiện nhất cho người sử dụng.
Các nội dung đều được tinh chỉnh sao cho phù hợp với từng lứa tuổi người sử dụng khác nhau.
Và được chọn lọc cụ thể về mặt nội dung.
Không chỉ vậy, thị hiếu và nhu cầu của người tiêu dùng cũng là yếu tố được VNPT Technology chú trọng.
Smartbox 2 của VNPT Technology được tích hợp nhiều ứng dụng độc quyền.
Dành cho nhiều nhóm người dùng khác nhau.
Như người già, trẻ em hay toàn thể gia đình nên dễ sử dụng và cũng tích hợp nhiều tiện ích cho người dùng Việt. Mình cũng am hiểu về thị trường, mình cố gắng tìm hiểu về thị trường Việt.
Nam thói quen sử dụng, cho nên là chúng tôi cũng đưa một loạt các cái tính năng mà rất là phù hợp với thị trường, với khán giả Việt Nam lên trên cái sản phẩm này. Một.

Rõ ràng với những lợi thế ứng dụng công nghệ, truyền hình internet sẽ ngày càng phát triển trong thời gian tới.
Việc thay đổi các công nghệ và đầu tư nghiên cứu phát triển các nội dung tương tác từ giải trí đến giáo dục.
Khiến truyền hình internet sẽ không là cuộc chơi của những nhà đầu tư nhỏ.
Đây cũng sẽ là cơ hội để khán giả không chỉ được thưởng thức những kênh truyền hình phong phú.
Có chất lượng mà còn có thể kết hợp với những hình thức giải trí đa dạng khác trong gia đình.